Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình.
hội thảo quốc tế việt nam học lần thứ năm đang diễn ra tại hà nội
Hội thảo quốc tế Việt Nam học lần thứ 5 có chủ đề phát triển bền vững trong bối cảnh của biến đổi toàn cầu.
Hội thảo quy tụ nhiều nhà Việt Nam học và học giả quốc tế đến từ 30 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đại diện đoàn đại biểu cho biết hội thảo lần này là diễn đàn.
Để các nhà khoa học công bố những kết quả nghiên cứu về Việt Nam trước các nhà Việt Nam học của nhiều quốc gia.
Các kết quả nghiên cứu được trao đổi cởi mở, thẳng thắn, giúp cho giới Việt Nam học nhận thức đầy đủ hơn về Việt Nam.
Qua hơn 800 báo cáo, trong đó có 150 báo cáo của các học giả quốc tế.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh các học giả tham dự hội thảo lần này.
Mang đến những tình cảm nồng hậu, gắn bó với Việt Nam, đem thế giới đến với Việt Nam và đưa Việt Nam gắn với hình ảnh thế giới.
Tổng Bí thư cũng đề nghị các nhà khoa học trong nước vươn lên hơn nữa và đặc biệt phải có phương pháp đúng.
Giỏi ngoại ngữ để theo kịp các bước tiến của thế giới, đưa Việt Nam hội nhập ngày càng sâu rộng với quốc tế.
Cũng trong chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tiếp đại sứ Timor Leste.
Jorge Trindade Neves de Camões đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Và tiếp Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Chúc mừng ngài đại sứ Timor Leste hoàn thành tốt nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao.
Những đóng góp của đại sứ trong việc củng cố và làm sâu sắc hơn quan hệ Việt Nam Timor Leste.
Chủ tịch nước khẳng định chính sách của Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ với Timor Leste.
Trong khuôn khổ song phương cũng như đa phương.
Trên cơ sở những kết quả đã đạt được cùng với những hiểu biết và kinh nghiệm về Việt Nam.
Chủ tịch nước đề nghị thời gian tới Timor Leste hoàn tất thủ tục nội bộ.
Để hiệp định thương mại song phương ký năm 2013 sớm có hiệu lực.
Đại sứ George.
Trindade Neves de Camoy mong muốn thời gian tới hai bên tiếp tục hợp tác chặt chẽ với nhau.
Trên các lĩnh vực kinh tế, chính trị, ngoại giao, qua đó đưa quan hệ hai nước ngày càng phát triển.
Đại sứ khẳng định dù trên cương vị nào luôn là cầu nối đưa quan hệ hai nước ngày càng phát triển.
Tại buổi tiếp ông Ousmane Dione, Giám đốc quốc gia Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Chủ tịch nước đề nghị ông Ousmane Dione trong thời gian tới sẽ tập trung cung cấp nguồn lực giúp Việt Nam.
Thực hiện các định hướng đã đề ra trong các báo cáo của Đại hội Đảng lần thứ 12.
Chủ tịch nước đề nghị Ngân hàng Thế giới phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chính phủ để bảo đảm xây dựng được những chương trình.
Dự án đáp ứng tốt nhất với nhu cầu cấp thiết và mang lại giá trị gia tăng cao.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và sử dụng hiệu quả vốn vay của cộng đồng quốc tế nói chung.
Và Ngân hàng Thế giới nói riêng, và luôn có các biện pháp nhằm tăng cường giám sát, quản lý các nguồn vốn này.
Ông Ousmane Dione bày tỏ vinh dự được nhận nhiệm vụ tại Việt Nam và cam kết tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ hợp tác rất hiệu quả giữa Ngân hàng Thế giới và Việt Nam.
Ông Ousmane Dione khẳng định Ngân hàng Thế giới sẽ nỗ lực hết sức để đạt được nhiều thành công hơn nữa trong quá trình hợp tác và hỗ trợ Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện số 2263 về chủ động ứng phó, khắc phục mưa lũ tại các tỉnh miền Trung.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại, ổn định đời sống nhân dân trong và sau lũ.
Nội dung công điện, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, mưa lũ, tổ chức dự báo, cung cấp thông tin kịp thời.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ trên địa bàn theo phương châm 4 tại chỗ và cấp báo động.
Chủ động xử lý các tình huống, sự cố phát sinh trong và sau mưa lũ, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Bộ Y tế chỉ đạo các đơn vị trực thuộc và lực lượng y tế cơ sở sẵn sàng lực lượng, cơ số thuốc dự phòng, kịp thời xử lý hỗ trợ địa phương khi có yêu cầu.
Bộ Công Thương chỉ đạo kiểm tra, vận hành an toàn, hiệu quả các hồ chứa thủy điện, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du.
Không để xảy ra lũ nhân tạo, vận hành an toàn hệ thống lưới điện và bảo đảm cung cấp điện.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo địa phương kiểm tra, vận hành bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, góp phần cắt giảm lũ cho hạ du.
Chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất nông nghiệp, chuẩn bị phương án phục hồi sản xuất ngay sau khi lũ rút.
Bộ Giao thông Vận tải sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện tại các khu vực sung yếu để kịp thời khắc phục nhanh các sự cố sạt lở, bảo đảm giao thông thông suốt.
Bộ Công an bảo đảm an ninh trật tự vùng bị thiên tai, chủ động cấm phương tiện giao thông hoạt động trên các tuyến đường.
Khu vực bị ngập sâu, sẵn sàng hỗ trợ sơ tán nhân dân, phối hợp thực hiện nhiệm vụ cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng chỉ đạo các lực lượng đóng trên địa bàn sẵn sàng phương tiện.
Lực lượng chủ động tham gia hỗ trợ địa phương và nhân dân ứng phó, khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Kịp thời chỉ đạo các bộ, ngành, địa phương triển khai các biện pháp ứng phó, tổng hợp tình hình thiệt hại, báo cáo Thủ tướng Chính phủ theo quy định.
Thưa quý vị, sáng nay tại tỉnh Bình Phước đã diễn ra hội nghị sơ kết 2 năm thực hiện chương trình hợp tác phát triển kinh tế xã hội.
Giữa hai tỉnh Bình Phước và Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết và đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự.
Theo số liệu thống kê, thành phố Hồ Chí Minh cung cấp đến gần 85% lượng hàng hóa tiêu thụ trên địa bàn Bình Phước.
Và ngược lại, có hơn 20% sản phẩm nông nghiệp, hàng hóa sản xuất ở Bình Phước có mặt trên thị trường của thành phố Hồ Chí Minh như cà phê, cao su, hồ tiêu, hạt điều.
Tại hội nghị, đại diện của hai tỉnh Bình Phước và Thành phố Hồ Chí Minh đã giải đáp nhiều câu hỏi thắc mắc của các nhà đầu tư.
Liên quan đến các vấn đề như chế độ chính sách, nguồn nhân công.
nguồn nguyên liệu, đào tạo nhân lực và các chế độ an sinh xã hội cho lao động.
Đại diện hai tỉnh Bình Phước và Thành phố Hồ Chí Minh thừa nhận còn có nhiều khó khăn, bất cập trong vấn đề hợp tác phát triển.
Song cả hai sẽ cùng cố gắng khắc phục những khó khăn đó.
Cũng tại hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã trao nhiều quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư cho các doanh nghiệp đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp đoàn đại biểu cựu chiến binh.
Thương bệnh binh tiêu biểu toàn quốc nhân dịp đoàn về thủ đô Hà Nội tham dự hành trình ba quốc gia Việt Nam, Lào, Thái Lan.
Và kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12, 27 năm ngày truyền thống Hội Cựu chiến binh Việt Nam mùng 6 tháng 12.
Tại buổi tiếp, Hội Cựu chiến binh đã báo cáo với Phó Chủ tịch những hoạt động của hội trong những năm qua.
Đã phối hợp với một số cơ quan, ban ngành trao tặng hai căn nhà tình nghĩa, hàng trăm phần quà.
Sổ tiết kiệm cho các cựu thanh niên xung phong huyện Can Lộc và nhân dân bị ảnh hưởng bị bão lũ của hai huyện Hương Khê và Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Với tổng giá trị trên 300 triệu đồng.
Thông qua Hội Việt Kiều tại Thái Lan, hội đã trao tặng 120 phần quà, suất học bổng trị giá 60 triệu đồng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại Thái Lan.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu gửi tới các mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình liệt sĩ.
Có công với đất nước, các thương bệnh binh, cựu chiến binh trên toàn quốc lời thăm hỏi ân cần và biết ơn sâu sắc.
Phó Chủ tịch cũng bày tỏ sự tin tưởng Hội Cựu chiến binh sẽ tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của anh bộ đội Cụ Hồ.
Xứng đáng với 8 chữ vàng: trung thành, đoàn kết, gương mẫu, đổi mới.
Cũng trong chiều nay, đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Tổ trưởng tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ và các thành viên tổ công tác làm việc với Quảng Bình.
Để kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kết luận chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Tại buổi làm việc, tổ công tác đã nghe báo cáo của tỉnh Quảng Bình trong thời gian vừa qua.
Theo đó, sự cố ô nhiễm môi trường biển thời gian qua đã ảnh hưởng trực tiếp đến nền kinh tế xã hội và đời sống của người dân trong tỉnh.
Tổng giá trị thiệt hại tính đến ngày 30 tháng 11 năm 2016 là hơn 2.588 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Tổ trưởng Tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ Mai Tiến Dũng chỉ đạo.
Đối với số hải sản hơn 500 tấn đã bị tiêu hủy thì chậm nhất đến ngày 20 tháng 10.
Tỉnh Quảng Bình phải trả tiền bồi thường cho các doanh nghiệp.
Số còn lại hơn 2.600 tấn hải sản được chứng nhận đạt tiêu chuẩn an toàn.
Phải kê khai để bồi thường, hỗ trợ tiêu thụ mức 30% giá trị lô hàng.
Và sớm trả tiền bù giá cho doanh nghiệp trước ngày 25 tháng 12, bảo đảm chính xác và đúng đối tượng.
Tại Hà Nội, Cục Tần số Vô tuyến điện vừa phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tổ chức hội nghị tập huấn phổ biến nghị quyết chính phủ về quản lý, cung cấp và sử dụng dịch vụ phát thanh truyền hình.
Hội nghị đã nêu lên những nội dung mới cơ bản của Luật Báo chí năm 2000.
Đây sẽ là hành lang pháp lý quan trọng với nhiều quy định mới tiến bộ.
Phù hợp với thực tiễn đời sống của báo chí và công tác báo chí.
Mang tính thời đại, xây dựng một nền tảng pháp lý vững chắc và cụ thể.
Cho việc phát triển báo chí trong giai đoạn tới.
Các đại biểu đã cùng thảo luận về những khó khăn vướng mắc còn tồn tại trong việc quản lý.
Cung cấp và sử dụng dịch vụ phát thanh truyền hình hiện nay.
Từ đó rút kinh nghiệm để sửa đổi nhằm đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Thưa quý vị và các bạn, các thành phố lớn của Việt Nam đang nhanh chóng bắt tay vào việc xây dựng thành phố thông minh.
Để giúp phát triển kinh tế địa phương một cách bền vững, nâng cao hiệu quả hoạt động và chất lượng cuộc sống đô thị.
Cải thiện sự tương tác tích cực giữa người dân và chính quyền.
Đồng thời giúp quản lý và sử dụng một cách hiệu quả các nguồn tài nguyên.
Trong bối cảnh đó, Hội thảo Ngày Công nghệ Thông tin năm 2016 được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Đã đưa ra các tham luận về việc triển khai thành phố thông minh tại một số địa phương.
Năm viện gồm Viện Khoa học Công nghệ Vinasa, Viện Công nghiệp Phần mềm và Nội dung số Việt Nam.
Viện Công nghệ Thông tin Đại học Bách khoa Hà Nội, Viện Tiêu chuẩn Chất lượng Việt Nam.
Và Viện Công nghệ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội thảo Ngày Công nghệ Thông tin 2016.
Với chủ đề Hạ tầng thông tin quốc gia và thành phố thông minh.
Trong buổi hội thảo, đại diện Sở Thông tin và Truyền thông của Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Cũng chia sẻ về thực tiễn xây dựng và triển khai thành phố thông minh tại chính địa phương của mình. Bên cạnh đó.
Các tham luận tại hội thảo cũng đưa ra các vấn đề về hạ tầng thông tin, nền tảng kết nối thành phố thông minh.
Bằng phần mềm, giao thông thông minh cũng như về vấn đề an toàn thông tin để các thành phố có định hướng đúng đắn.
Trong việc xây dựng thành phố thông minh phù hợp với từng địa phương.
Chuyển sang các tin tức quốc tế đáng chú ý trong ngày.
Thưa quý vị, Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm nay chính thức đến Nhật Bản.
Bắt đầu chuyến thăm hai ngày 15 và 16 tháng 12.
Dự kiến Tổng thống Putin sẽ thảo luận với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe về tranh chấp lãnh thổ.
Kéo dài nhiều thập kỷ qua, cũng như việc mở rộng quan hệ kinh tế.
Theo hãng tin Kyodo, Tổng thống Putin đã đến sân bay Ube, miền Tây của Nhật Bản.
Tại buổi hội kiến với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, Tổng thống Putin ghi nhận sự thay đổi rõ.
Rệt trong quá trình phát triển các mối quan hệ giữa hai bên. Tổng thống Putin hy vọng các cuộc gặp.
Sắp tới sẽ đóng góp đáng kể cho sự phát triển quan hệ song phương. Dự kiến trong ngày mai.
Ông Putin sẽ đến thủ đô Tokyo để tham gia cuộc thảo luận với Thủ tướng Shinzo Abe.
Tại đây, hai nhà lãnh đạo sẽ tập trung vào hợp tác kinh tế, tổ chức một cuộc họp báo chung.
Cũng như tham gia vào một diễn đàn kinh tế. Thủ tướng Abe hy vọng cuộc gặp thượng đỉnh lần này sẽ.
Thúc đẩy sự tiến triển trong vấn đề tranh chấp chủ quyền lãnh thổ. Ông Putin thăm Nhật Bản là.
Chuyến thăm đầu tiên của một tổng thống Nga tới nước này trong vòng 11 năm qua.
Tiếp tục những diễn biến chiến sự tại Syria, quân đội nước này hôm nay thông báo các hoạt động.
Sơ tán dân thường và mở đường cho phiến quân rút khỏi các khu vực phía đông thành phố miền.
Bắc Aleppo sẽ sớm được bắt đầu trong bối cảnh chính quyền của Tổng thống Bashar al-Assad và.
Phiến quân nhất trí thực thi thỏa thuận ngừng bắn. Các công tác chuẩn bị cho việc mở đường cho phiến.
Quân rút khỏi các khu vực nổi dậy chiếm giữ ở phía đông Aleppo tới thị trấn Khan Tuman.
Tây Nam Aleppo đang được triển khai. Hoạt động mở đường này sẽ bắt đầu trong vài giờ tới.
Lãnh đạo quân đội Nga cho biết tiến trình đưa 5.000 tay súng thuộc lực lượng phiến quân.
Cùng với gia đình của họ ra khỏi các khu vực ở đông Aleppo đã bắt đầu.
Theo quyết định của Tổng thống Nga Putin. Ngoài ra, 20 xe buýt và 10 xe cứu thương.
Cùng khoảng 100 ô tô của phiến quân đã được huy động để thực hiện tiến trình này.
Trong khi đó, Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syri cho biết đoàn bệnh nhân đầu tiên đang rời khỏi.
Đông Aleppo tới khu vực phía tây thành phố do chính phủ kiểm soát, song chưa có nhóm dân thường.
Hoặc tay súng nào rời khỏi khu vực này. Truyền thông quốc tế vừa đưa tin.
Cơ quan chống độc quyền của Trung Quốc đang điều tra hãng mô tô General Motors của Mỹ và nghi ngờ hành vi độc quyền.
Báo chí Trung Quốc cho biết các cơ quan chức năng của nước này đang điều tra hãng xe General.
Mô tô do bị tình nghi đã yêu cầu các nhà phân phối điều chỉnh giá xe. Ngay khi có thông tin trên.
Cổ phiếu của hãng này cũng như hãng Ford Motor đã lao dốc trong phiên giao dịch ngày hôm qua.
Cổ phiếu của General Motors và Ford giảm lần lượt là 2,2% và gần 1%. Trong khi đó.
Hãng này khẳng định tôn trọng các quy định và luật pháp sở tại bất cứ nơi nào hãng này hoạt động và.
Không đưa ra bình luận gì thêm. Trung Quốc đã từng áp dụng lệnh trừng phạt nhiều tập đoàn sản xuất ô.
Tô của nước ngoài với cáo buộc tương tự. Năm 2014, Trung Quốc đã phạt các công ty của Đức và Nhật Bản.
Hàng triệu đô la Mỹ. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân.
Dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.